Để hạn chế các vụ hỏa hoạn xảy ra tại các trung cư, nhà cao tầng như trong thời gian vừa qua.
Ubnd tp Hcm vừa chỉ đạo các sở ngành địa phương tập trung chấn chỉnh những hạn chế yếu kém.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy để bảo đảm an toàn cho người dân.
Cụ thể phải xử lý triệt để những công trình chưa hoàn tất các thủ tục nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy.
Và hoàn công xây dựng công trình đã đưa vào hoạt động, đề xuất trang bị những phương tiện chữa cháy.
Cứu nạn, cứu hộ cần thiết đối với chung cư, nhà cao tầng, v v.
Bổ sung những chế tài nâng cao mức xử phạt và biện pháp khắc phục hậu quả đối với chủ đầu tư.
Cho sử dụng công trình khi chưa được nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy.
Đẩy nhanh tiến độ đầu tư, lắp đặt bổ sung trụ nước chữa cháy trên tuyến ống cấp 3 hiện hữu.
Theo dự án quy hoạch ngành phòng cháy chữa cháy trên địa bàn thành phố đến năm hai nghìn ba mươi.
Ngoài ra, các địa phương phải thường xuyên hướng dẫn kiến thức cơ bản về phòng ngừa cháy nổ.
Và những kỹ năng, biện pháp cần thiết để chữa cháy, thoát nạn, cứu người khi xảy ra sự cố.